Thưa quý vị, sau 4 ngày với nhiều hoạt động sôi nổi ý nghĩa vào tối ngày hôm qua 18 tháng 3.
Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 41 chính thức bế mạc tại thành phố Hải Phòng.
Tới dự có Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo một số bộ ban ngành và những người làm báo hình trên cả nước.
Liên hoan truyền hình toàn quốc từ lâu đã trở thành ngày hội của những người làm truyền hình trên cả nước.
Hơn 2 năm qua, ngành truyền hình có sự thay đổi mạnh mẽ trong phương thức sản xuất và cách tiếp cận khán giả.
Do tác động của dịch Covid-19 và sự phát triển nhanh chóng của công nghệ truyền thông mới.
Thích nghi với sự thay đổi của ngành, liên hoan năm nay trở lại với nhiều đổi mới trong thể lệ.
Vừa phù hợp với xu thế chung, vừa góp phần tôn vinh hơn nữa các tác phẩm báo hình xuất sắc nhất.
Cả trên sóng và trên nền tảng số.
Đây chính là cơ hội vô cùng quý báu để trao đổi kinh nghiệm nghề nghiệp.
Để học hỏi và khơi dậy những ý tưởng mới, cách làm hay.
Theo ban tổ chức, Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 41 là kỳ liên hoan có số lượng tác phẩm đăng ký tham dự lớn nhất từ trước tới nay.
Với 714 tác phẩm thuộc 11 thể loại, trong đó nhiều nhất là hai thể loại phóng sự ngắn và phóng sự.
Tại liên hoan truyền hình lần này, truyền hình Công an Nhân dân vinh dự được huy chương vàng.
Ở thể loại phóng sự ngắn với tác phẩm Làm giả giấy khám thai của tác giả Nguyễn Nhung Hoài Thương.
Ở thể loại phóng sự dài, đạt một huy chương bạc với tác phẩm.
Ai đang quản lý rừng ở Đông Mai của nhóm tác giả Dương Văn Toàn, Hoàng Sinh, Duy Trung.
Thể loại chương trình chuyên đề khoa giáo đạt huy chương bạc với tác phẩm.
Hậu quả đáng sợ của bệnh trầm cảm và biện pháp phòng tránh của nhóm tác giả Dương Văn Toàn, Chí Nghiêm, Khánh Hiền, Đương Thủy.
Ngoài ra, ban tổ chức, ban giám khảo còn trao hai huy chương đồng cho phim tài liệu.
Khi người chết trở về của nhóm tác giả Thúy Hà, Phương Loan.
Và chương trình tọa đàm đối thoại Yêu và Thù Hận của nhóm tác giả Lê Thảo Khánh Hiền.
Cũng trong tối ngày hôm qua tại nhà hát Đài Tiếng Nói Việt Nam 58 Quán Sứ Hà Nội.
Đã diễn ra lễ trao giải cuộc thi Tiếng hát người làm báo mở rộng năm 2000.
Cuộc thi tiếng hát người làm báo được tổ chức trong những năm vừa qua.
Đã trở thành một sự kiện văn hóa tinh thần đặc sắc của người làm báo trên cả nước.
Tạo cơ hội gặp gỡ, giao lưu, thể hiện tài năng và bản sắc nghề nghiệp.
Tăng cường hiểu biết, thắt chặt thêm tình đồng nghiệp, học hỏi và hỗ trợ nhau trong công việc.
Góp phần làm tăng chất lượng hoạt động nghề nghiệp của đội ngũ người làm báo Việt Nam.
Năm nay với gần 100 tiết mục gửi dự thi, cuộc thi đã chọn ra 6 giải phụ.
Một giải nhất, 2 giải nhì, 3 giải ba, 7 giải khuyến khích.
Trong đó thí sinh Nguyễn Trung Kiên công tác tại Ban Thời sự truyền hình Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Với tiết mục Người chiến sĩ ấy vinh dự nhận giải giọng hát trẻ.